Tại thành phố Hồ Chí Minh, công an thành phố vừa tiến hành kiểm tra một nhà hàng hoạt động trong thời điểm dịch bệnh.
Đang có diễn biến phức tạp và đã phát hiện tại đây thì có hàng chục người dương tính với ma túy.
Công an quận Bình Tân cho biết, ngày 31 tháng 7, qua kiểm tra hành chính công ty trách nhiệm hữu hạn.
Nhà hàng New Sky trên đường Bình Long đã phát hiện 42 người có biểu hiện nghi vấn, được đưa về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng xác định có 26 người, 9 nữ, 27 nam, dương tính với ma túy.
Trong số này, có đối tượng đang bị truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nhà hàng này đã từng bị cơ quan chức năng phạt vi phạm hành chính, trong đó có lỗi hoạt động không có giấy phép.